Trước dự báo tình hình thiên tai năm 2020 diễn biến khó lường.
Ubnd tp Hcm vừa ban hành chỉ thị yêu cầu các sở ngành, đoàn thể và Ủy ban nhân dân các quận huyện, phường xã, thị trấn.
Nâng cao năng lực điều hành, chỉ huy, thực hiện các biện pháp phòng chống ứng phó thiên tai ngay tại cơ sở.
Nhất là với các địa bàn sung yếu.
Theo chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân 24 quận huyện chịu trách nhiệm hoàn chỉnh các phương án phòng chống.
Ứng phó thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tương ứng với từng loại hình thiên tai.
Cấp độ rủi ro thiên tai, tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp san lấp, lấn chiếm.
Sông kênh rạch gây sạt lở, làm tắc nghẽn dòng chảy, hướng thoát nước tự nhiên trên địa bàn.
Riêng 8 quận hiện gồm quận 12, Bình Thạnh, Thủ Đức và các huyện Nhà Bè, Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, Cần Giờ.
Chỉ đạo các chủ đầu tư đẩy nhanh tiến độ thi công, hoàn thành dứt điểm các công trình phòng chống thiên tai.
Đã có chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố, phối hợp với chủ đầu tư các dự án tiêu thoát nước, chống ngập và đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Để dự án sớm được triển khai thi công, hoàn thành đưa vào sử dụng đảm bảo tiến độ và chất lượng công trình.